Hưởng ứng Ngày Dân số Việt Nam ngày 26 tháng 12 và tháng hành động quốc gia về dân số.
Bộ Y tế và Tổng cục Dân số Kế hoạch hóa gia đình đã đưa ra thông điệp.
Chăm sóc sức khỏe sinh sản vị thành niên, thanh niên vì tương lai giống nòi.
Triển khai công tác này trong thời gian qua tại các tuyến cơ sở đã có những nỗ lực đáng ghi nhận.
Mô hình chăm sóc sức khỏe sinh sản vị thành niên tại tỉnh Quảng Ninh là một ví dụ điển hình.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi ghi nhận ngay sau đây của truyền hình nhân dân.
Đây là mô hình sinh hoạt câu lạc bộ chăm sóc sức khỏe sinh sản vị thành niên.
Tại trường Trung học phổ thông huyện Bình Liêu, tỉnh Quảng Ninh.
Ở mô hình này, cùng với việc cung cấp các kiến thức chuyên môn phù hợp với lứa tuổi của cán bộ chuyên môn.
Những học sinh dân tộc thiểu số này còn được bày tỏ suy nghĩ của mình thông qua các hoạt động tư vấn ngoại khóa.
Những các buổi sinh hoạt về sức khỏe tiền hôn nhân thì giúp em xử lý tốt các tình huống về sức khỏe của tuổi dậy.
Thì xử lý tốt các tình huống giao tiếp, ứng xử với các bạn.
Còn đây là những buổi tư vấn kiến thức về chăm sóc sức khỏe sinh sản vị thành niên.
Tại trạm y tế xã Hòa Bình, huyện Hoành Bồ.
Bên cạnh các buổi nói chuyện trực tiếp tại trường.
Những học sinh này còn được cung cấp các kiến thức cá nhân tại trạm y tế.
Em đi khám sức khỏe tiền hôn nhân để có kiến thức về chăm sóc sức khỏe sinh sản.
Kế hoạch hóa gia đình, làm mẹ an toàn, chuẩn bị tâm lý sẵn sàng.
Khi bước vào cuộc sống.
Gia đình và quan trọng là để sau này sinh ra những đứa con khỏe mạnh.
Không chỉ riêng tại huyện Bình Liêu, huyện Hoành Bồ.
Mà từ nhiều năm nay, tại 186 trên 186 xã phường thị trấn trên địa bàn tỉnh Quảng Ninh.
Đã có mô hình câu lạc bộ tiền hôn nhân với các hoạt động như tổ chức nói chuyện chuyên đề tại trường học.
Tư vấn tại trạm y tế, tư vấn sức khỏe sinh sản và tổ chức trao chứng nhận kết hôn.
Với chủ đề chăm sóc sức khỏe vị thành niên và thanh niên là tương lai giống nòi.
Thì Chi cục Dân số trên cái tinh thần chỉ đạo của Trung ương.
Với mục đích là sẽ tạo một cái điểm nhấn để kêu gọi cái sự tham gia vào cuộc của các cấp lãnh đạo, nhà quản lý.
Trong việc tạo mọi điều kiện để cho vị thành niên và thanh niên.
Tiếp cận với các cái dịch vụ chăm sóc sức khỏe sinh sản vị thành niên thanh niên.
Trong cái tháng truyền thông này thì đây là một cái đợt điểm nhấn về các hoạt động truyền thông.
Với những hoạt động cụ thể phù hợp với lứa tuổi, có thể nói Quảng Ninh đang thực hiện tốt công tác.
Cung cấp kiến thức chăm sóc sức khỏe vị thành niên.
Tiến tới cải thiện và nâng cao chất lượng dân số trên địa bàn toàn tỉnh.